Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ngày 4 tháng 10 năm 1961, ngày 4 tháng 10 năm 2016, 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự.
Tham dự lễ kỷ niệm còn có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chính thức ra đời sau khi pháp lệnh quy định về quản lý của nhà nước.
đối với công tác phòng cháy chữa cháy, được ra đời vào ngày 4 tháng 10 năm 1961.
Tiếp đó vào ngày 5 tháng 4 năm 1963, Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh số 17 công bố pháp lệnh quy định cơ quan phụ trách quản lý công tác phòng cháy chữa cháy.
Và chế độ cấp bậc của sĩ quan, hạ sĩ công an phòng cháy chữa cháy.
Theo đó, công tác phòng cháy chữa cháy là nhiệm vụ không thể tách rời của công tác công an.
Đất nước bước vào thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Xác định công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự, an sinh xã hội, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội của đất nước.
Đảng và Nhà nước và Bộ Công an luôn dành sự quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy.
Hàng năm, lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ đã phát hiện và tổ chức dập tắt khoảng 50% tổng số vụ cháy xảy ra.
Ngăn chặn cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Các biện pháp phòng ngừa, loại trừ nguyên nhân, điều kiện phát sinh cháy nổ, tai nạn, sự cố được tích cực triển khai.
Hoạt động kiểm tra, thanh tra, xử lý vi phạm quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy được đẩy mạnh.
Qua đó nâng cao ý thức tuân thủ tôn trọng pháp luật của người đứng đầu cơ quan, tổ chức doanh nghiệp và người dân trong phòng chống cháy nổ.
Số vụ cháy nổ được kiềm chế, giảm số vụ cháy nổ lớn và thiệt hại gây ra.
Việc ứng dụng những thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến trong phòng cháy chữa cháy được chú trọng, công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu được tăng cường.
Và ngày càng có hiệu quả, kịp thời xử lý cứu chữa các vụ cháy nổ, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người, tài sản của nhà nước, tổ chức và công dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương và khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu.
Những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đạt được trong suốt chặng đường lịch sử 55 năm qua.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được củng cố kiện toàn theo hướng cách mạng chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Thực sự là lực lượng chủ công nòng cốt trên mặt trận phòng chống giặc lửa.
lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hổ được củng cố kiện toàn theo hướng cách mạng chính quy tinh nguyện và từng bước hiện đại
Xuất sắc của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã góp phần hun đúc, làm rạng rỡ truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam, trung thành với Đảng, tận tụy với dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Trong thời gian tới.
Tình hình thế giới và khu vực bên cạnh những phát triển tích cực còn tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Đất nước ta đang đứng trước thời cơ lớn nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức đan xen, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục phát triển.
Tốc độ đô thị hóa nhanh, biến đổi khí hậu, hạn hán, khô khanh kéo dài ở nhiều nơi còn diễn biến phức tạp và nghiêm trọng hơn sẽ tác động lớn đến tình hình cháy nổ.
Chính vì vậy, Chủ tịch nước yêu cầu nhiệm vụ đặt ra của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cần tập trung thực hiện tốt các công tác trọng tâm.
Trong đó tập trung nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy, tăng cường thanh tra kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về phòng chống cháy nổ.
Thường xuyên tổ chức tập huấn, diễn tập, sẵn sàng lực lượng, phương tiện và các điều kiện cần thiết để ứng phó kịp thời với các tình huống cháy nổ và cứu nạn, cứu hộ.
Chú trọng xây dựng và triển khai thực hiện có hiệu quả cơ chế phối hợp giữa các lực lượng, nhất là giữa công an nhân dân và quân đội nhân dân trong triển khai thực hiện nhiệm vụ cứu nạn, cứu hộ.
Tăng cường nghiên cứu, ứng dụng những thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đẩy mạnh xã hội hóa trong đầu tư, nghiên cứu sản xuất trong nước.
Các phương tiện thiết bị phòng chống cháy nổ. Mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế về phòng vệ dân sự, nhất là với các nước có trình độ khoa học công nghệ tiên tiến về phòng cháy và chữa cháy để trao đổi kinh nghiệm, tranh thủ công nghệ hiện đại và nâng cao trình độ chuyên môn của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận những phấn đấu quyết tâm vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang thay mặt Đảng và Nhà nước đã tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho Cục Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.